Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời và cuối cùng là mục ống kính công dân.
mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục hộp thư truyền hình nhân dân số bảy mươi một phố hàng chống quận hoàn kiếm hà nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 23 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông.
Và tố cáo sai phạm của cán bộ. Khán giả Lê Quang Tứ, tỉnh Hà Nam, Nguyễn Thị Mận, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Minh Tâm, thành phố Hà Nội, Lê Thị Thiên Hương, thành phố Hồ Chí Minh có đơn thư về lĩnh vực nội chính. Khán giả Nguyễn Thị Tương, tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Quang Tạo, tỉnh Hà Nam, Bùi Đình Phan, tỉnh Đồng Nai, Lê Thích, tỉnh Quảng Ngãi, nhân dân tổ 4, tổ 5, phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng. Khán giả Vũ Văn Quý, thành phố Hà Nội, Nguyễn Đức Nghiêm, tỉnh Hải Phòng, Nguyễn Văn Quang, tỉnh Bắc Giang, Lê Văn Lạc, tỉnh Bình Phước có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 10 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Bệnh viện Nhi tỉnh Nam Định, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Nam Định.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Thanh tra tỉnh Thanh Hóa, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam, Tòa án nhân dân thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.

Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.